Chỉ còn khoảng hơn 10 ngày nữa, bệnh viện dã chiến lớn nhất tại Hà Nội sẽ chính thức được bàn giao.
Trên công trường, các kỹ sư công nhân đang hối hả làm việc để bệnh viện sớm đi vào hoạt động.
Sẵn sàng ứng phó với những diễn biến của dịch bệnh.
Bệnh viện giã chiến xây dựng tại phường Yên Sở, quận Hoàng Mai với diện tích 3,5 ha.
Quy mô 500 giường, có lối đi riêng biệt cho bệnh nhân và nhiều cây xanh để khuôn viên thông thoáng.
Bệnh viện dự kiến huy động khoảng 1.000 nhân viên y tế gồm 272 bác sĩ và 680 điều dưỡng.
Sau hơn nửa tháng triển khai với sự làm việc ngày đêm của hơn 800 công nhân.
Đến nay, toàn bộ 19 đơn nguyên bệnh viện đã bước vào giai đoạn hoàn thiện.
Dự kiến trong khoảng một tuần nữa, các thiết bị y tế sẽ được lắp đặt để sẵn sàng điều trị.
Cho các bệnh nhân covid mười chín nặng và nguy kịch.
Đây là bệnh viện được xây dựng từ đầu theo tiêu chuẩn điều trị ICU, khu dinh dưỡng.
Xét nghiệm, điều trị riêng biệt nhằm đảm bảo vô trùng, kiểm soát nhiễm khuẩn, tránh lây nhiễm chéo.
Các công trình công cộng trọng điểm là một trong số những đơn vị được hoạt động trong thời gian giãn cách.
Chính vì vậy mà công tác phòng chống dịch tại đây cũng được kiểm soát một cách chặt chẽ.
Để vừa đảm bảo tiến độ, vừa đảm bảo an toàn cho công nhân và cộng đồng.
Mô hình 3 tại chỗ, 2 địa điểm, một cung đường đang được các đơn vị thi công áp dụng.
Đến nay, mô hình đã và đang đem lại hiệu quả.
Ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng tại một số công trình trên địa bàn thủ đô Hà Nội. Trong thời gian Hà Nội đang thực hiện việc giãn cách xã hội, một số dự án giao thông trọng điểm vẫn được phép thi công nhằm đảm bảo tiến độ. Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu chủ đầu tư và nhà thầu của các dự án phải đảm bảo.
Toàn lao động, tăng cường tối đa các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19. Chính vì vậy, tại các công trường được phép hoạt động đã áp dụng biện pháp 3 tại chỗ, một cung đường, hai địa điểm. Dự án cầu Vĩnh Tuy 2 đã tổ chức cho cán bộ công nhân.
Thực hiện chính sách làm, ăn và ngủ tại công trình để đảm bảo phòng dịch COVID-19 trong thời gian giãn cách xã hội.
Thời gian giãn cách này mặc dù là có một số những cái khó khăn, ví dụ như là cái công tác vận chuyển vật tư vật liệu, cũng như là bây giờ anh em đời sống anh em công nhân là nhiều lúc là cũng muốn cải thiện nhưng mà nó cũng khó khăn. Trên hơn hết là cái tinh thần phòng chống dịch để đảm bảo an toàn cho cán bộ anh em trên công trường, thì chúng tôi trên ban quản lý chúng tôi đã quán triệt tất cả anh em nhà thầu đến công.
ăn và ngủ tại công trình để đảm bảo phòng dịch covid mười chín trong thời gian giãn cách xã hội
Các thùng container được chưng dụng thành khu ăn ngủ của công nhân.
Sau mỗi giờ làm, ca làm, công nhân lại quay trở về với khu vực đã được sắp đặt để nghỉ ngơi.
Việc ăn uống cũng được thực hiện theo đúng quy trình giãn cách.
Mỗi bàn ăn chỉ được 3 đến 4 công nhân ngồi cùng một thời điểm.
Tại các phòng ngủ cũng được bố trí ít người phù hợp với diện tích.
Anh em thì ở đây chia theo từng tốp đi làm.
Khi mà tốp này ra thì tốp khác vào.
Và cái tốp này khi về thì là sẽ ăn riêng theo từng chia theo từng tốp một để đảm bảo là không tốp nọ không ảnh hưởng đến tốp kia.
Xác định đây là công trình trọng điểm nên là không thể ngừng thi công được.
Nên là cái việc đã xác định vào đây thi công thì phải tuân thủ các cái vấn đề về phòng chống dịch.
Công nhân tại dự án giao thông trọng điểm hầm chui Lê Văn Lương, Tố Hữu đang được tổ chức thi công theo mô hình.
Một cung đường, hai điểm đến để đảm bảo công tác phòng dịch covid mười chín.
Tất cả kỹ sư, công nhân trước khi vào công trường đều phải khai báo y tế, đo thân nhiệt.
Sau đó ghi vào sổ theo dõi của đơn vị quản lý.
Đơn vị nhà thầu lập hàng rào khép kín xung quanh công trường để tổ chức giám sát.
Kiểm soát các hoạt động ra vào công trường của từng công nhân. Ở cái chỗ anh em ở là chỉ có những anh em làm việc với nhau thôi và cũng chưa có cái bị mắc Covid gì. Thế và trên đường đi thì bằng phương tiện cá nhân là xe máy, và đến là chỉ đến công trường làm xong lại về. Thì nếu được tuân thủ nghiêm ngặt cái này thì chúng tôi nghĩ là sẽ có cái tác dụng rất lớn về cái việc phòng chống Covid. Nên chúng tôi kiên trì và làm rất nghiêm túc về cái chủ trương một cung đường hai điểm đến. Bên khu vực mình ở.
Ở trọ thì vẫn có cái giấy khai báo y tế cư trú để ở và đến khu làm việc.
Thì anh em công nhân thì ngày nào cũng cán bộ cũng phổ biến là tuân thủ theo đấy là.
Chỉ đi một cung đường là địa điểm đến chỗ làm và địa điểm về nghỉ.
Việc triển khai ba tại chỗ, hai địa điểm, một cung đường hiện đang được triển khai.
Tại nhiều tỉnh, thành phố khi dịch bùng phát mạnh.
Đây là phương án đang đem lại tín hiệu tích cực không chỉ tại các công trường xây dựng.
Mà còn trong các doanh nghiệp. Tất cả để đảm bảo.
Vẫn duy trì tiến độ sản xuất, không bị đứt gãy vì dịch bệnh.
Mới đây, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã họp khẩn về nội dung.
Sẽ xuất cấp dự trữ quốc gia để hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Và cho biết sẽ tiếp tục hỗ trợ hơn 1.000 tỷ đồng cho người lao động.
Theo đó, những người lao động bị ảnh hưởng bởi COVID-19.
Nhất là lực lượng lao động tại các doanh nghiệp sản xuất theo mô hình ba tại chỗ.
Là đối tượng nhận gói hỗ trợ này.
Với gói phương án này, mỗi công nhân sẽ nhận được mức hỗ trợ là 1 triệu đồng.
Trên một lao động để hỗ trợ tiền ăn cũng như chia sẻ khó khăn với doanh nghiệp.
Hiện Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã ghi nhận khoảng 7.000 tỷ đồng ủng hộ của người dân.
Trong đó 80% dành mua vaccine, 20% là những phần quà tặng cho những người yếu thế khó khăn.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phối hợp rất tích cực với tổ COVID-19 cộng đồng.
Tổ chức thiện nguyện hỗ trợ giúp đỡ người dân để đưa những thực phẩm thiết yếu.
Đến tận tay người dân với thời gian nhanh nhất.
Và theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, đến thời điểm hiện tại,
Hơn 13 triệu lượt người lao động, người sử dụng lao động đã được hỗ trợ gần 6.780 tỷ đồng.
Và gần 4.200 tấn gạo.
Những ngày này, người dân Hà Tĩnh như đang ngồi trên đống lửa khi bưởi Phúc Trạch.
Chuẩn bị đến thời kỳ thu hoạch nhưng chưa có thương lái đến thu mua như mọi năm.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, một số thị trường như là Hà Nội hay Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang thực hiện giãn cách xã hội đã ảnh hưởng lớn đến việc tiêu thụ bưởi.
Trước tình hình này.
Ubnd tỉnh Hà Tĩnh đã bàn nhiều giải pháp để hỗ trợ người dân tìm đầu ra cho quả bưởi.
Đảm bảo thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch bệnh, vừa phục hồi, duy trì phát triển kinh tế.
Trăm gốc bưởi của vợ chồng anh Hải đã đến kỳ thu hoạch.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch nên hiện vẫn chưa có ai đến thu mua.
Sợ quả bưởi để lâu sẽ hỏng, rồi dịch bệnh kéo dài sẽ không tiêu thụ được.
Nên vợ chồng anh vô cùng lo lắng.
Như hàng năm đến thời điểm này thì các cái khách hàng truyền.
Thống của chúng tôi thì đã liên hệ để đặt hàng.
Nhưng đến thời điểm này thì do dịch bệnh, đặc biệt là thị trường Hà Nội.
Thì đang thực hiện chỉ thị 16.
Cho nên là cái việc để đem quả bưởi ra Hà Nội là hiện nay rất rất khó khăn.
Bưởi Phúc Trạch là cây kinh tế chủ lực của người dân miền núi huyện Hương Khê.
Riêng xã Hương Trạch hiện có khoảng 438 hectare bưởi, năng suất đạt 5.000 tấn.
Nếu bưởi không được tiêu thụ, không chỉ ảnh hưởng đến nguồn thu nhập của người dân.
Mà còn ảnh hưởng đến tình hình kinh tế của địa phương.
Một số tỉnh thành tiêu thụ bưởi hàng năm thì đang giãn cách của xã hội.
Và các phương tiện giao thông để vận chuyển bưởi trên các tuyến.
Như là xe tàu thì nó cũng ảnh hưởng rất lớn.
Cho nên là trong việc tiêu thụ bưởi dự kiến gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh phân phối theo các kênh truyền thống.
Năm nay, tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương.
Để phân phối bưởi Phúc Trạch trên các sàn thương mại điện tử.
Đồng thời đẩy mạnh số hóa trong sản xuất và tiêu thụ bưởi.
Đăng ký cấp thẻ luồng xanh cho các phương tiện vận chuyển bưởi.
Giúp người dân vượt qua khó khăn do dịch bệnh.
Chúng tôi cũng đã tập trung rà soát, lựa chọn được các doanh nghiệp.
Hợp tác xã, tổ hợp tác tham gia cái công tác chuyển đổi số.
Hiện nay thì đã nhập liệu xong và đã cài đặt phần mềm.
Và vận hành thử trơn tru cái hệ thống chuyển đổi số.
Trên địa bàn Hà Tĩnh hiện có 2.700 ha bưởi Phúc Trạch phân bố tại.

Với sản lượng hơn 12 tấn. Bên cạnh tìm đầu ra cho quả bưởi trong bối cảnh dịch bệnh.
Tỉnh Hà Tĩnh cũng tăng cường công tác giám sát, tuyên truyền.
Không để xảy ra tình trạng lợi dụng tình hình dịch bệnh để ép giá người dân.